Từ lâu nay ở tỉnh Bình Định đã nổi tiếng với một món đặc sản độc đáo kỳ lạ duy nhất trong cả nước.
Tương truyền từ triều đại Tây Sơn, món đặc sản này vẫn thường được cung tiến lên Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ.
Từ thành phố Quy Nhơn đi dọc theo quốc lộ 1A về phía bắc khoảng 80 km sẽ tới huyện Phù Mỹ.
Chúng tôi tìm về làng Chánh Trạch 1, một ngôi làng yên bình như bao làng quê khác.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại thôn Chánh Trạch 1, xã Mỹ Thọ, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Nơi đây có một món đặc sản rất nổi tiếng của tỉnh Bình Định. Hãy cùng tôi tìm hiểu xem đó là món đặc sản gì.
Đặc sản mà chúng tôi đang nói tới chính là bí đao khổng lồ, gọi là khổng lồ vì mỗi quả bí nặng từ 50 đến 80 kg.
Nặng đến nỗi phải hai người mới khiêng được. Hạt giống của bí khổng lồ được dân làng truyền lại từ đời này qua đời khác giống như một nét truyền thống.
Ngoài ra còn phải thiết kế.
Bộ giàn theo cách đặc biệt, đồng thời chăm chỉ bón phân gấp nhiều lần các cây trồng khác.
Cái hệ thống giàn bí ở trên đầu tôi thì được đan xen rất là nhiều. Người nông dân đã phải tốn rất nhiều cây tre để có thể làm được cái giàn bí như thế này. Không ai biết giống bí đao khổng lồ này được trồng ở làng từ khi nào, nhưng người dân ở đây luôn có ý thức trong việc trồng và giữ gìn giống bí đặc biệt này.
Vì khi trồng ở nơi khác, bí sẽ không thể to được.
Trồng giống cây này có rất nhiều tác dụng.
Rau bí, quả bí có thể dùng ăn trong bữa cơm hoặc làm trà bí, mứt bí.
Chúng ta cùng tìm hiểu về một số cách dùng thông dụng nhất của người dân nơi đây nhé.
Thưa các bạn, thật là bất ngờ rằng chỉ với một loại bí đao khổng lồ, chúng ta có thể chế biến được rất nhiều loại đồ ăn, nước uống và tất cả đều có những hương vị rất đặc sắc.
Hy vọng rằng sau này nếu có dịp thì các bạn có thể tới Bình Định, tới huyện Phù Mỹ và thưởng thức món bí đao khổng lồ này.